Chiếm hơn 91% tổng diện tích nuôi cả nước, với hai loại tôm chủ yếu là tôm sú và tôm thẻ chân trắng.
Với điều kiện tự nhiên và kinh nghiệm nuôi trồng thủy hải sản, người dân ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã mở rộng diện tích nuôi tôm trong những năm qua.
Từ đó thúc đẩy phát triển kinh tế hộ gia đình, góp phần xóa đói, giảm nghèo. Các địa phương nuôi tôm nhiều là Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang, Sóc Trăng.
Thời gian gần đây, biến đổi khí hậu và nước biển dâng vừa là nguy cơ nhưng cũng là cơ hội để đồng bằng sông Cửu Long phát triển nghề nuôi tôm.
Do nắng nóng, hạn hán và xâm nhập mặn kéo dài từ năm 2015 đến nay, người nuôi tôm đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, để nghề nuôi tôm phát triển bền vững trước sự biến đổi khốc liệt của khí hậu, các địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã đưa ra nhiều giải pháp trước mắt cũng như lâu dài.
Để đưa mô hình nuôi tôm thích ứng với hạn mặn.
Mà vẫn đạt hiệu quả kinh tế.
Để giúp người dân nuôi tôm thuận lợi, các địa phương đã tập trung đầu tư vào hệ thống thủy lợi, nạo vét kênh, rạch, gia cố đê, bờ bao, cống, đập.
Hỗ trợ vốn sản xuất, hỗ trợ các dụng cụ chứa nước và cung cấp sinh hoạt cho bà con nông dân.
Ngành nông nghiệp các địa phương khuyến cáo người dân thận trọng khi thả giống vào thời điểm nắng nóng và đầu mùa mưa, nếu ao nuôi chưa bảo đảm.
Đối với những ao hồ đầm ruộng đang nuôi.
Cần theo dõi sát diễn biến độ mặn ngoài kênh rạch, chuẩn bị ao lắng, ao chứa kỹ lưỡng để canh lấy nguồn nước.
Khi độ mặn thích hợp, thời tiết chưa ổn định thì không nên thả nuôi.
Các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long cũng đã và đang xây dựng, nhân rộng những mô hình nuôi tôm hiệu quả như.
Nuôi tôm sú kết hợp luân canh, sen canh với các đối tượng khác, phát triển mô hình tôm, lúa ở vùng nhiễm mặn thấp.
Mùa khô nuôi tôm quảng canh hoặc quảng canh cải tiến.
Mùa mưa trồng lúa sen canh với nuôi tôm càng xanh, cá. Tôm thẻ luân canh với nuôi các loại cá rô phi vằn, rô phi đỏ, cá bông lau, cá chẽm, cá đối, cá kèo.
Trên thực tế, đã có nhiều mô hình nuôi tôm thích ứng với biến đổi khí hậu ở Cà Mau, Bạc Liêu, Kiên Giang đi vào hoạt động có hiệu quả.
Ở Cà Mau, tập đoàn thủy sản Minh Phú đã thành lập công ty cổ phần xã hội chuỗi tôm rừng Minh Phú.
Với vốn đầu tư 18 tỷ đồng trên địa bàn huyện Ngọc Hiển.
Hiện Cà Mau được các tổ chức quốc tế chứng nhận sản phẩm sinh thái tôm rừng trên 11.000 hectare mặt nước với giá bán cao hơn 20% so với tôm cùng loại.
Việc doanh nghiệp cùng người dân cho ra sản phẩm đặc trưng tôm sinh thái có sức cạnh tranh cao, nhu cầu tôm sinh thái rất lớn vì có giá trị dinh dưỡng cao.
Chuỗi tôm rừng vừa nâng giá trị con tôm vừa bảo vệ rừng.
Tiềm năng phát triển tôm sinh thái tại Cà Mau là rất lớn, không chỉ giới hạn 30.000 hectare mặt nước rừng ngập mặn mà còn diện tích lúa tôm đang rộng mở.
Nghề nuôi tôm ở tỉnh Bạc Liêu cũng đang rất phát triển.
Hiện nay vùng nuôi tôm toàn tỉnh này có 127 ha, trong đó nuôi tôm công nghiệp khoảng trên 19 hectare.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp tỉnh Bạc Liêu, kế hoạch mở rộng vùng nuôi tôm đến 2020 sẽ là trên 143.000 hectare.
Trên cơ sở khả năng chuyển đổi mở rộng diện tích trên vùng đất sản xuất muối kém hiệu quả ở hai huyện Hòa Bình và Đông Hải.
Bên cạnh đó, một số vùng bị ảnh hưởng mặn xâm nhập có thể chuyển đổi qua một số mô hình nuôi tôm quảng canh để tăng hiệu quả kinh tế.
Công ty Việt Úc Bạc Liêu đã đưa ra mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kín tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình với quy mô 50 hectare.
Hiện nay công ty triển khai nuôi tôm siêu thâm canh thêm 300 hectare.
Tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu.
Do làm chủ nguồn tôm giống thông qua công nghệ cao trong thức ăn, công nghệ nuôi trong nhà kín và lọc nước tuần hoàn.
Chủ động kiểm soát về môi trường, bảo đảm an toàn sinh học, ứng dụng điện toán đám mây để tự động hóa quản lý đo lường.
Cảnh báo các chỉ số môi trường, cho tôm ăn tự động.
Nên tôm nuôi từ vùng này sẽ được phép xuất khẩu nguyên con sang Úc, mở ra cánh cửa.
Đi vào các thị trường có tiêu chuẩn kỹ thuật khắt khe khác như Mỹ.
Năm 2017, tỉnh Kiên Giang sẽ tăng diện tích nuôi tôm lên 113 ha.
Cơ quan chuyên môn thủy sản của địa phương này cho biết sẽ chú trọng hình thức thả nuôi thâm canh công nghiệp.
Áp dụng các quy trình kỹ thuật mới để tăng mật độ cũng như năng suất.
Đồng thời tập trung nâng cao sản lượng ở các mô hình nuôi tôm quảng canh, nuôi tôm sinh thái.
Dự kiến, quy hoạch đến năm 2030, Kiên Giang sẽ có 132.000 hectare nuôi tôm.
Sản lượng 155.000 tấn.
Trong đó đến năm 2020, vùng nuôi tôm thâm canh công nghiệp, bán công nghiệp đạt 5.000 hectare.
Tập trung ở Tứ Giác Long Xuyên và U Minh Thượng.
Ngoài ra về lâu dài, để nghề nuôi tôm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Vào các thị trường đòi hỏi cao về chất lượng con tôm.
Các địa phương khu vực nói trên sẽ phải tiếp tục huy động các nguồn vốn đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hệ thống thủy lợi.
Phân định rạch ròi các vùng ngọt, mặn lợ, phục vụ tốt việc chủ động cấp thoát nước cho việc nuôi tôm.
Trong việc giả soát quy hoạch lại vùng nuôi tôm, sẽ ưu tiên mở rộng mô hình tôm lúa.
Vì thực tế mô hình này đã mang lại hiệu quả cao, bền vững trong thời gian qua tại nhiều địa phương.
Nhất là trong tình hình biến đổi khí hậu diễn ra gay gắt.
Đồng thời xây dựng, phát triển các hình thức kinh tế tập thể.
Vận động các hộ nuôi tôm vào tổ hợp tác, hợp tác xã, xây dựng chuỗi liên kết sản xuất có trách nhiệm với cộng đồng.
Làm tốt khâu này, góp phần giúp cho nông dân nuôi tôm vùng hạn mặn có điều kiện thuận lợi cùng chia sẻ kinh nghiệm.
Kỹ thuật nuôi tôm, hỗ trợ vốn sản xuất, sản xuất theo hướng an toàn vệ sinh thực phẩm, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Và tiến tới sản xuất theo hướng hữu cơ đang là câu chuyện nóng, nhất là trong bối cảnh các rào cản kỹ thuật liên quan chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm ngày càng khắt khe.
Ngành thủy sản Việt Nam không có cách nào khác ngoài mục tiêu sản xuất đạt tiêu chuẩn quốc tế, đáp ứng tốt nhất yêu cầu của thị trường.
Trong phần tiếp theo của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi tiếp bài Thủy sản và cuộc đua chất lượng của các tác giả Tuyết Huệ và Trị Trường.
Hợp tác xã Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ gồm 21 thành viên, hiện đang liên kết cùng tập đoàn Sao Mai nuôi cá tra theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trong bối cảnh giá cá tra nguyên liệu lên xuống thất thường, xuất khẩu liên tiếp gặp trở ngại thì nhiều năm trở lại đây, người nuôi cá tra trong hợp tác xã Thới An dường như miễn nhiễm với những biến động của thị trường.
Nguyên nhân do cá tra tại đây được sản xuất theo quy trình khép kín.
Từ giống, thức ăn, nguồn nước đến việc kiểm soát chặt chẽ các chỉ tiêu như kháng sinh, hóa chất.
Đại diện Hợp tác xã Thới An cho biết, hiện hợp tác xã có 7 ao nuôi với hơn 18.000 hectare mặt nước.
Từ ngày vào hợp tác xã và liên kết sản xuất tiêu thụ với tập đoàn Sao Mai, tiêu chuẩn VietGAP khắt khe nhưng đều có cán bộ kỹ thuật hướng dẫn tận tình cho nên thực hành không khó.
Đến vụ thu hoạch thì đã có doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm, giá cá được ký hợp đồng ngay từ đầu cho nên không lo đến sự lên xuống của thị trường.
Cùng với cá tra, con tôm, sản phẩm chủ lực của ngành thủy sản cũng đang được quan tâm đặc biệt về chất lượng thông qua việc hình thành nhiều vùng nuôi VietGAP, GlobalGAP, đặc biệt là nuôi hữu cơ.
Tại tỉnh Sóc Trăng, mô hình nuôi tôm VietGAP đã mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Các hộ tham gia mô hình thu lợi nhuận đạt gần 400 triệu đồng một hectare, tăng khoảng 20% so với nuôi không áp dụng VietGAP.
Ngoài ra do không sử dụng hóa chất kháng sinh.
Cho nên đã hạn chế các vấn đề về môi trường, dịch bệnh, giải quyết được phần nào những khó khăn thách thức của ngành nuôi tôm hiện nay.
Không chỉ đi theo mô hình VietGAP, tại tỉnh Cà Mau hiện phát triển nuôi tôm theo hướng hữu cơ nhờ lợi thế từ hệ thống rừng ngập mặn.
Thời gian qua, trên địa bàn toàn tỉnh đã có 2.000 hộ dân và 4 doanh nghiệp liên kết nuôi tôm sinh thái theo hướng hữu cơ, sản lượng tăng 15% so với cách nuôi trước đây.
Tiêu biểu trong hướng nuôi tôm hữu cơ là công ty cổ phần tập đoàn thủy sản Minh Phú.
Theo Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lê Văn Quang, công ty đã xây dựng chuỗi liên kết với nhà nông nuôi tôm sinh thái dưới tán rừng.
Theo đó, hướng dẫn quy trình kỹ thuật, hỗ trợ thức ăn hữu cơ, giúp nông dân trực tiếp tham gia nuôi tôm, tạo nguồn nguyên liệu sạch đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường chất lượng cao.
Giá bán cũng tăng thêm từ 10 đến 30% so với hiện nay.
Tuy nhiên, trong thực tế thì toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có rất ít diện tích được chứng nhận VietGAP.
Còn lại các tiêu chuẩn mang tầm quốc tế như Global Gap, ASC, BAP cũng chỉ được chứng nhận tại các vùng nguyên liệu của một số doanh nghiệp lớn.
Trong khi đó, sản xuất theo hướng hữu cơ mới chỉ bắt đầu xuất hiện với những bước đi đầu tiên.
Chia sẻ về vấn đề này, Phó Chi cục trưởng Chi cục Thủy sản Sóc Trăng Quách Thị Thanh Bình cho hay.
Chưa tính đến các tiêu chuẩn quốc tế, ngay như tiêu chuẩn VietGAP đối với nuôi trồng thủy sản hiện cũng gặp nhiều khó khăn khi nhân rộng, do có đến 104 tiêu chí áp dụng nuôi cần có lộ trình.
Mặt khác, chi phí đánh giá và tái đánh giá cao dẫn đến tình trạng không duy trì được chứng nhận.
Một khó khăn nữa là cán bộ có trình độ chuyên môn am hiểu về VietGAP còn thiếu, trong khi nhiều hộ chưa thấy hết lợi ích tầm quan trọng phải áp dụng VietGAP nên lơ là khi thực hiện.
Bên cạnh đó, ô nhiễm nguồn nước cũng là nguyên nhân khiến nuôi trồng thủy sản sạch ở đồng bằng sông Cửu Long khó triển khai trên diện rộng.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang Trần Anh Thư phân tích.
Tại các tỉnh thượng nguồn An Giang, Đồng Tháp, chất lượng nguồn nước các kênh rạch ngày càng ô nhiễm do nước về ít trong mùa lũ nên không đủ lưu tốc cuốn trôi các chất thải từ ao nuôi cá tra, thuốc bảo vệ thực vật từ sản xuất nông nghiệp.
Dẫn đến tình trạng mầm bệnh trong nước làm tăng nguy cơ dịch bệnh trên cá cha thương phẩm.
Khi đó, nhiều hộ nuôi không tuân thủ quy trình trị bệnh khoa học mà nôn nóng sử dụng kháng sinh, thuốc thú y, khiến chất lượng thủy sản giảm sút.
Không có giải pháp thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn này thì thật khó để thực hành các tiêu chuẩn sạch.
Mặc dù tôm và cá.

Là hai sản phẩm chủ lực của ngành thủy sản, nhưng những năm gần đây.
Nguy cơ dịch bệnh cũng như mất an toàn vệ sinh thực phẩm đang đe dọa nghiêm trọng sự phát triển bền vững của cả hai ngành hàng này.
Vì vậy, áp dụng các tiêu chuẩn để nâng cao chất lượng sản phẩm phải được đặt lên hàng đầu trong vấn đề nuôi trồng thủy sản hiện nay.
Tri cục trưởng Tri cục Thủy sản thành phố Cần Thơ Trần Thanh Hải cho rằng.
Đối với ngành nuôi cá tra hiện nay, việc chứng nhận mã số vùng nuôi, đăng ký diện tích, sản lượng.
Mới chỉ là hình thức, chưa có ràng buộc pháp lý nên không quản lý được sản lượng và chất lượng cá xuất khẩu.
Thời gian tới, để quản lý tốt, cần quy hoạch diện tích nuôi cá cha của toàn vùng rồi chia làm các khu vực khác nhau.
Tất cả hộ nuôi cá tra sẽ tập hợp trong các khu nuôi đó, áp dụng theo một tiêu chuẩn nuôi nhất định như VietGAP, GlobalGAP, ASC.
Như thế vừa dễ quản lý về sản lượng, vừa kiểm soát tốt về chất lượng.
Đồng thời tập trung đầu tư tốt hơn về cơ sở hạ tầng phục vụ sản xuất.
Ngoài ra, việc sản xuất cần có địa chỉ tiêu thụ rõ ràng.
Các doanh nghiệp xuất khẩu có thể cùng đàm phán để phân chia thị trường từ nội địa đến châu Âu, châu Mỹ.
Từ đó có hướng sản xuất theo đúng tiêu chuẩn mà đối tác tiêu dùng và nhập khẩu yêu cầu.
Theo ông Trương Đình Hòe, Tổng thư ký VASEP, hiện nay xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đang đứng trước quá nhiều rào cản kỹ thuật từ phía đối tác nhập khẩu.
Do dư lượng thuốc kháng sinh, sử dụng chất cấm trong sản xuất.

Trong khi đó, chúng ta đang cho phép nhập khẩu quá nhiều chủng loại thuốc thú y thủy sản.
Nhưng lại chưa có sự phối hợp giữa các ngành liên quan về quản lý.
Khiến người nuôi tùy ý mua, bán, sử dụng, dẫn đến sản phẩm xuất khẩu khó kiểm soát dư lượng kháng sinh.
Chủ tịch Hiệp hội Cá tra Dương Nghĩa Quốc khẳng định.
Phải giải quyết rứt điểm tình trạng các địa phương ồ ạt nuôi cá tra.
Một mặt xiết lại quy hoạch vùng, mặt khác phải chấp nhận quy luật đào thải.
Theo đó, những người nuôi nhỏ lẻ phải liên kết thành những hợp tác xã với vùng nuôi theo đúng tiêu chuẩn chất lượng quốc tế.
Còn như hiện nay, toàn vùng có 4.785 ao nuôi cá tra thương phẩm.
Nhưng trong đó chỉ có vỏn vẹn 32 ao nuôi của hợp tác xã hoặc tổ hợp tác.
Nhìn vào tỷ lệ đó đã thấy sản xuất manh mún và khó áp dụng các tiêu chuẩn sản xuất sạch.
Đối với con tôm cũng vậy.
Đã đến lúc không thể thả nuôi theo phong trào mà phải theo quy hoạch về diện tích, sản lượng và chất lượng.
Ngành nông nghiệp cần phải đẩy mạnh giám sát, thực hiện quy hoạch, xây dựng kế hoạch thời vụ nuôi tôm hợp lý.
Tranh thủ sự hỗ trợ của các chương trình, đề tài, dự án, thúc đẩy người nuôi theo hướng có trách nhiệm.
Nếu các địa phương không quyết tâm chung tay từng bước thực hiện.
Thì nuôi tôm nói riêng và nuôi trồng thủy sản nói chung.
Chắc chắn sẽ sớm xa suốt do những đòi hỏi về chất lượng của thị trường.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Thủy sản và cuộc đua chất lượng của các tác giả Tuyết Huệ và Trị Trường.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.